Trong khi đó, thì các nghị sĩ hàng đầu trong Nghị viện châu Âu đang kêu gọi ngừng đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ về việc nước này gia nhập Liên minh châu Âu EU sau khi Ankara tiến hành chiến dịch thanh trừng sau vụ đảo chính hồi tháng 7 vừa qua.
Phái nghị sĩ lớn nhất trong Nghị viện châu Âu là Đảng Nhân dân châu Âu nhấn mạnh rằng đảng này ủng hộ việc tạm ngừng các cuộc đàm phán gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, các nghị sĩ của phái xã hội cũng khẳng định không có điều kiện nào để có thể tiến hành đàm phán vào thời điểm này.
Tuy nhiên, đại diện cấp cao phụ trách vấn đề an ninh và đối ngoại của EU, bà Federica Mogherini cảnh báo nếu chấm dứt đàm phán, cả hai bên đều không có lợi và cách tốt nhất để thúc đẩy dân chủ ở Thổ Nhĩ Kỳ là tiếp tục đối thoại với nước này.
Dự kiến, các nghị sĩ Nghị viện châu Âu sẽ bỏ phiếu về việc đình chỉ các cuộc đàm phán gia nhập EU đối với Thổ Nhĩ Kỳ trong tuần này.